Trong việc theo dõi, hỗ trợ người dân thực hiện có hiệu quả các mô hình sản xuất nông nghiệp mới. Huyện mới giao trách nhiệm cho các cái địa phương và các cái đơn vị bây giờ thực hiện mô hình xác định hiệu quả là phải cam kết về hiệu quả. Mô hình triển khai trên địa bàn thì phải là lãnh đạo xã phải tham gia trong cái mô hình đó khi tiếp nhận chuyển giao và cam kết để mà tuyên.
Truyền vận động người dân thực hiện nhân rộng mô hình. Đấy, để khắc phục vấn đề này thì huyện đang chỉ đạo quyết liệt trong thời gian tới thì phải xác định lại như vậy. Địa phương nào có mô hình đấy, mà không nhân rộng được thì lấy làm đánh giá kết quả thực hiện cái nhiệm vụ công tác trong năm. Triển khai thực hiện các mô hình sản xuất nông nghiệp mới với mục đích cuối cùng là giúp người nông dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi theo hướng hiện đại với năng suất chất lượng cao.
Và phù hợp với nhu cầu thị trường để nâng cao thu nhập cho người dân.
Nhưng nếu tiến hành không đến nơi đến chốn, chỉ tập trung làm tốt mô hình thí điểm.
và tập trung làm tốt mô hình thí điểm
mà không đồng hành cùng người nông dân thiếu sự quan tâm tháo gỡ kịp thời những vướng mắt